Với cạnh tranh khốc liệt. Tại nhà kho, ông Kenneth Andiho đang nóng lòng chờ đợi đợt hàng mới về. Hàng ngàn.

mỗi tháng kenneth nhập từ mười năm tới hai mươi container gà đông lạnh

Giá nhập vào trung bình khoảng 1,25 đô la một con.
Và ông bán ra thị trường với giá 2 đô la một con.
Công việc kinh doanh ổn là thế, nhưng Kenneth không hề tự hào.
Nói thật là tôi không thấy hãnh diện gì khi bán những con gà nhập đông lạnh này.
Giá như 10% doanh số của tôi đến từ nguồn gà địa phương.
Thì tôi còn có thể nói đất nước sản xuất được cái gì đó.
Đằng này 100% những gì tôi bán hiện tại là của nước ngoài.
Chúng tôi chẳng sản xuất được cái gì cả.
Mỗi sáng, chị Lucy đều tới mua gà đông lạnh của Kenneth.
Tôi tới để mua ít gà đông lạnh.
Sau đó mang ra chợ bán.
Tôi hy vọng bán được nhanh để quay lại và tiếp tục trữ hàng.
Lucy là một nữ tiểu thương ở tỉnh Cotonou.
Mươi năm buôn bán ở chợ giúp chị rất có kinh nghiệm trong nghề.
Con gà này có vết máu trên thân nên tôi sẽ không lấy.
Khách hàng sẽ không mua loại gà đó.
Nếu có máu đông tụ thì là gà bệnh.
Tôi cần gạt sạch.
Giờ thì một chiếc xe ôm.
Loại phương tiện phổ thông nhất ở Cotonou sẽ đưa chị đi khắp thị trấn.
Đích đến của chị là Dantokpa, một trong những chợ lớn nhất ở Tây Phi, nơi đó có quầy hàng của chị.
Ở Dantoppa, gà là vua của các loại thực phẩm.
Đây là nguồn cung cấp thịt chính của đại đa số người dân bên Anh.
Ở những thị trấn lớn thì gà đông lạnh nhập khẩu đã trở thành một phần thiết yếu.
Gà đông lạnh vô cùng tiện lợi vì mọi khâu vặt lông, bỏ lòng người ta đã làm hết rồi.
Rất tiết kiệm thời gian.
Tương đương 1 đô la.
Như thế mỗi con gà tôi có thể lãi ra gần 3 đô la.
Giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng là 1 đô la một miếng gà.
Chỉ bằng nửa gà nuôi bản địa.
Đây là một sự khác biệt lớn.
Nếu biết lương tối thiểu ở đất nước này chỉ khoảng 65 đô la một tháng.
Chị có biết rằng ở Pháp gà này được dùng làm thức ăn cho chó mèo không?
Gì cơ? Họ cho chó ăn gà này.
Và rồi họ lại xuất sang đây cho chúng tôi.
Tôi không thể hiểu được.
Sao thức ăn cho chó mèo và cho người lại là một?
Tại nước xuất đi là Pháp.
Người dân không ăn thịt gà đẻ.
Vì cho rằng nó quá dai.
Và thế là nó được làm đông lạnh và chuyển sang bên Anh.
Nhưng ở đây việc làm lạnh gà lại không được bảo đảm.
Trong quá trình vận chuyển bằng xe ôm.
Con gà đã bị giã đông một phần.
Sau đó, nó lại được làm đông lại.
Và lúc nào cũng có thể bị rã đông.
Do chuyện mất điện ở bên Anh là khá thường xuyên.
Nhưng những người bán lẻ không mấy quan tâm.
Chúng tôi không cần có điện.
Chúng tôi chỉ bán hàng ban ngày.
Nên không cần đèn.
Bị giã đông rồi lại được làm đông lạnh.
Thịt gà vốn đã tiếp xúc với ánh nắng.
Rất dễ nhiễm vi khuẩn gây ra các bệnh đường ruột.
Nhưng chưa có một cuộc khảo sát tầm quốc gia nào.
Về hiểm họa đến sức khỏe của loại thịt này.
Còn tại các chợ.
Các cuộc kiểm tra vệ sinh như thế này hiếm khi diễn ra.
Các chuyên gia thú y.
Chịu trách nhiệm mở các thùng chứa và xác minh.
Nếu hàng hóa đã được giữ đông lạnh.
Trong suốt thời gian vận chuyển.
Chỉ bằng cách kiểm tra nhiệt độ.
Họ chỉ nhìn vào các sản phẩm qua bao bì.
Và chỉ khi nghi ngờ thì mới thực hiện xét nghiệm.
Nhưng nếu không.
Thì sản phẩm sẽ được chứng nhận an toàn để tiêu thụ.
Toàn bộ quá trình kiểm tra kết thúc ở đó.
Còn với người mua gà.
Dường như họ chỉ cần niềm tin.
Để khẳng định chất lượng của thịt gà.
Nếu ai cũng chạm vào thịt gà bằng tay.
họ sẽ không có lỗi
Thì người ăn nó có thể nhiễm bệnh.
Nhưng thực tế mọi người chỉ cầm nó qua lớp giấy bọc.
Thế nên họ không thể truyền vi khuẩn được.
Và Thượng đế đảm bảo không có bệnh tật gì trong con gà này.
Nếu con gà đó có bệnh.
Ngài sẽ buộc nó phải ở lại nước Pháp.
Chứ không đến đây.
Gà nhập khẩu giá quá rẻ.
Khiến nông nghiệp địa phương không còn đường cạnh tranh.
Ngành chăn nuôi gia cầm ở bên Anh hiện đã đóng băng.
Mỗi sớm trước bình minh.
Gedeon đều cho gà ăn.
3 năm trước.
Kỹ sư nông học trẻ.
Này quyết định mở trại gà.
Anh chỉ cho gà ăn bằng ngũ cốc ở địa phương.
Gedeon hiện có khoảng 200 con gà.
Một quy mô khá nhỏ.
Những con gà con này sẽ nhanh chóng trở thành gà thịt.
Nhưng chúng lại bị đe dọa bởi gà nhập khẩu.
Mọi người thích mua gà đông lạnh hơn gà tươi.
Gà đông lạnh rẻ hơn.
Chúng tôi không phải nhà sản xuất quy mô lớn.
Nên không thể mua nguyên liệu đầu vào số lượng lớn.
Có nghĩa là 1 kg thức ăn gia cầm chúng tôi mua.
Sẽ đắt hơn so với người nuôi.
Quy mô.
1.000, 2.000 con gà.
Chúng tôi buộc phải chấp nhận biên lợi nhuận nhỏ hơn để tồn tại.
Sau 4 năm trên giảng đường đại học.
Mỗi tháng thu nhập của anh Gedeon khoảng 55 đô la.
Không đủ nuôi gia đình.
Chứ đừng nói tới việc mở mang kinh doanh và thuê nhân công.
Bên Anh chỉ có khoảng 550 trại gia cầm.
Họ nhận được rất ít sự hỗ trợ từ chính phủ.
Và khi buộc phải vay vốn sản xuất.
Thì gánh lãi rất cao.
Bởi lẽ các ngân hàng coi việc nuôi gà là rủi ro cao.
chạy gà có thể đạt được
Gedeon đã tìm được một số khách hàng trung thành.
Vài khách sạn lớn.
Một số siêu thị và một số người giàu có.
Nhưng việc kinh doanh của họ chưa thể khởi sắc.
Khi chính các đối tác cung cấp thức ăn chăn nuôi.
Cũng đang chật vật duy trì sản xuất.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình.
Từ Đông sang Tây của truyền hình nhân dân.